Thiết thực chăm lo cho hộ nghèo có thêm cái Tết sum vầy, các bạn đoàn viên thanh niên ở nhiều địa phương trong tỉnh Long An đã tự tay gói bánh tét làm quà tặng bà con.
Ngoài bánh Tết thì các bạn đoàn viên thanh niên còn vận động từ các mạnh thường quân tặng thêm những phần quà Tết có ý nghĩa gắn với tinh thần vui tươi lành mạnh, an toàn, tiết kiệm, nghĩa tình.
Những ngày này, các bạn đoàn viên đang bận rộn cho công việc cuối năm và chuẩn bị Tết cho gia đình.
Thế nhưng các bạn đoàn viên thanh niên ở xã Long Hòa, huyện Cần Đước, tỉnh Long An đã tập trung lực lượng khá đông để gói những chiếc bánh tét và mang tặng từng hộ nghèo. Trong chuỗi hoạt động Xuân Tình Nguyện 2019 thì đoàn xã tập trung thực hiện cái công tác an sinh xã hội. Thì trong.

Tục gói bánh truyền thống mà còn thể hiện tấm lòng, tinh thần tương thân tương ái của các bạn đoàn viên thanh niên đối với các hộ nghèo, nhân lên niềm tin cho năm mới với nhiều điều tốt đẹp.